Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, đầu tư công, tài chính quốc gia, cơ cấu lại nền kinh tế, chương trình mục tiêu quốc gia.
Các đại biểu đã thẳng thắn bày tỏ những bất cập liên quan đến việc biên soạn nội dung sách giáo khoa lớp 1. Chương trình được truyền hình và phát thanh trực tiếp để cử tri cả nước và nhân dân cùng theo dõi.
Các đại biểu đánh giá năm 2020, ngành giáo dục đào tạo đã đạt được nhiều thành tựu, đó là vừa bảo đảm an toàn sức khỏe của học sinh và giáo viên, vừa hoàn thành kế hoạch năm học 2019-2020. Tuy nhiên, các đại biểu cũng thẳng thắn nêu những bức xúc liên quan đến sách giáo khoa của các cử tri và nhân dân trong thời gian qua.
các đại biểu đã thẳng thắn nêu những bức xúc liên quan đến sách giáo khoa của các cử tri và nhân dân trong thời gian qua
các đại biểu đã thẳng thắn nêu những bức xúc liên quan đến sách giáo khoa của các cử tri và nhân dân trong thời gian qua
Các em học sinh. Cần quan tâm đến chất lượng thẩm định sách giáo khoa, trước mắt có các giải pháp phù hợp để khắc phục những nội dung còn khiếm khuyết của sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1. Tiếp đó là việc chỉ đạo, giám sát việc biên soạn, thẩm định và phê duyệt các bộ sách giáo khoa tiếp theo đối với các lớp tiếp theo. Tôi rất mong.